các nguồn ngộ độc thực phẩm khác bao gồm

Độc tố vào thức ăn. Ngộ độc thực phẩm thường xảy ra khi thực phẩm đóng hộp tự làm tại nhà do bảo quản, cất giữ không đúng cách hoặc các cơ sở kinh doanh không đảm bảo an toàn thực phẩm. Các nguồn ngộ độc thực phẩm khác bao gồm dầu ngâm với các loại thảo mộc, khoai tây nướng trong giấy bạc, nước sốt phô mai đóng hộp, tỏi đóng chai, cà chua đóng hộp, nước ép cà rốt, thực phẩm được giữ ấm hoặc không được giữ trong tủ lạnh. Ngộ độc ở trẻ sơ sinh xảy ra khi trẻ ăn phải bào tử Clostridium botulinum.
Các bào tử này phát triển thành vi khuẩn, cư trú ở ruột của trẻ và giải phóng độc tố gây bệnh.
Mật ong bị nhiễm bào tử cũng là nguyên nhân gây bệnh trong một số trường hợp.
Đây là lý do tại sao bác sĩ khuyên không nên cho trẻ ăn mật ong trước khi được ít nhất 1 tuổi.
Nhiễm độc vết thương.
Hiếm gặp, khi bào tử botulinum xâm nhập vào vết thương hở, chúng phát triển và giải phóng chất độc vào máu.
Nhiễm độc vết thương có thể gặp ở những người tiêm chích ma túy.
Một vài trường hợp, độc tố phát triển sau phẫu thuật hoặc chấn thương nghiêm trọng.
Các triệu chứng ngộ độc botulinum có thể từ nhẹ đến nặng gồm.
Sụp mí mắt, chảy nước dãi, tiếng khóc yếu ớt, ăn chậm hoặc ăn kém, giảm phản xạ, táo bón, khó thở.
Các triệu chứng ngộ độc botulinum ở trẻ lớn hơn và người lớn thường liên quan đến các cơ trên mặt, mắt và cổ họng.
Nếu không điều trị, chúng sẽ lan sang các bộ phận khác trên cơ thể.
Các dấu hiệu xuất hiện từ vài giờ đến vài ngày sau khi ăn phải bào tử ngộ độc.
Các triệu chứng gồm sụp mí mắt, nhìn đôi hoặc mờ, khô miệng, nói lắp, khó nuốt, khó thở.
Yếu hoặc tê liệt cánh tay hoặc chân, buồn nôn và nôn.
Bệnh cảnh chủ yếu của ngộ độc này là gây liệt các cơ lan dần từ trên xuống, tùy mức độ khác nhau.
Triệu chứng cổ điển bao gồm nhìn đôi, nhìn mờ, sụp mí, nói ngọng, nuốt khó, khô miệng và yếu cơ.
Ngộ độc botulinum có thể làm tê liệt các cơ, đặc biệt là cơ nuốt và hô hấp.
Mặc dù thuốc kháng độc hữu ích trong nhiều trường hợp.
Nhưng vẫn có một số người tử vong vì các vấn đề về hô hấp và nhiễm trùng.
Ngoài ra, các biến chứng khác do ngộ độc botulinum gồm.
Cực kỳ mệt mỏi, suy nhược lâu dài, khó thở, viêm phổi và nhiễm trùng, các vấn đề về hệ thần kinh.
Để chẩn đoán ngộ độc botulinum, các bác sĩ sẽ tiến hành xét nghiệm tìm độc tố có trong máu.
Phân hoặc chất nôn của người bệnh.
Các mẫu thực phẩm bị nghi ngờ cũng cần được kiểm tra độc tố.
Các xét nghiệm khác cần thực hiện gồm CT scan, MRI sọ não, xét nghiệm dịch não tủy.
Kiểm tra chức năng thần kinh cơ, đo điện cơ.
Kết quả kiểm tra có thể mất vài ngày.
Vì vậy, bác sĩ thường bắt đầu điều trị ngay nếu nghi ngờ ngộ độc.
Tùy vào nguyên nhân và mức độ nghiêm trọng của chứng ngộ độc.
Bác sĩ dùng nhiều phương pháp điều trị khác nhau.
Phương pháp điều trị hiệu quả nhất là dùng thuốc giải độc tố.
Cần được sử dụng cho người bệnh càng sớm càng tốt ngay khi bắt đầu có triệu chứng.
Tuy nhiên, thuốc giải độc tố không chữa lành những gì đã bị tổn thương.
Người bệnh có thể cần được điều trị ở bệnh viện vài tuần hoặc thậm chí vài tháng.
Người bệnh có triệu chứng suy hô hấp nặng có thể cần phải được thở máy và theo dõi tại khoa ICU.
cho đến khi tình trạng yếu liệt cơ hô hấp cải thiện.
Đối với người bệnh bị nhiễm độc vết thương.
Các bác sĩ sẽ phẫu thuật để loại bỏ phần vết thương nhiễm độc.
Song song đó, người bệnh sẽ được dùng thuốc kháng sinh để điều trị nhiễm trùng.
Nếu không điều trị kịp thời, có thể tiến triển thành yếu liệt cơ hô hấp.
tay, chân và toàn thân, gây suy hô hấp dẫn đến tử vong.
Bệnh được điều trị đặc hiệu bằng thuốc giải độc tố botulinum.
Và các biện pháp chăm sóc, nâng đỡ khác như hỗ trợ hô hấp.
Xoay trở, vận động trị liệu, kháng sinh, phòng ngừa bội nhiễm.
BAT là thuốc hiếm, không phải lúc nào cũng sẵn có.
Nên người dân cần chủ động phòng tránh bệnh này bằng cách đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Để chủ động phòng ngừa sự cố, phụ huynh nên chọn thực phẩm có nguồn gốc.
Rõ ràng, lưu ý thời hạn sử dụng, có tiêu chuẩn chất lượng và an toàn được chứng nhận.
Thận trọng với thực phẩm đóng hộp, khi mở có mùi hoặc màu sắc hoặc vị thay đổi bất thường.
Nên bỏ ngay, ưu tiên ăn thực phẩm mới chế biến, mới nấu chín.
Đối với ngộ độc thực phẩm.
Làm lạnh thực phẩm trong vòng 2 giờ sau khi nấu.
Làm lạnh đúng cách sẽ ngăn vi khuẩn tạo ra bào tử.
Nấu chín kỹ thức ăn.
Tránh các hộp đựng thức ăn có dấu hiệu hư hoặc phồng lên.
Đây có thể là dấu hiệu do vi khuẩn tạo ra.
Tiệt trùng thực phẩm đóng hộp tại nhà trong nồi áp suất ở nhiệt độ 250 độ F.
tương đương với 121 độ C trong vòng 30 phút.
Vứt bỏ thực phẩm bảo quản có mùi hôi.
Đối với ngộ độc ở trẻ sơ sinh.
Không cho trẻ dưới 1 tuổi uống mật ong.
Cho con bú để làm chậm sự phát bệnh nếu tình trạng ngộ độc botulinum phát triển.
Đối với nhiễm độc vết thương.
Đừng lạm dụng thuốc tiêm.
Tìm đến bác sĩ để điều trị vết thương khi có dấu hiệu bị nhiễm trùng như đỏ, đau, sưng và mưng mủ.
Làm sạch vết thương bị dơ bởi bụi bẩn và đất.
Đối với ngộ độc do điều trị.
Chỉ tiêm Botox bởi bác sĩ được cấp phép.
Botulinum gây tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Hầu hết, người bệnh được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Đều có thể khỏi bệnh hoàn toàn và hoạt động bình thường trong suốt cuộc đời.